Thưa quý vị, liên quan đến vụ án tại công ty cổ phần dịch vụ tăng lễ Hoàng Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam thêm ba nhân viên của công ty này.
Về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ba bị can gồm Phạm Thị Hoa, nhân viên kế toán kiêm thủ quỹ, Trần Thị Hoan, nhân viên thu ngân.
Và Đỗ Minh Tiến, nhân viên văn phòng kiêm kế toán.
Trước đó, ba đối tượng trên được bị can Trần Đình Giao là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dịch vụ Tang lễ Hoàng Long.
Chỉ đạo sử dụng chữ ký số khi không có sự đồng ý của bà Vũ Thị Kim Quy là người đại diện theo pháp luật của công ty.
Để xuất hóa đơn điện tử và kê khai báo cáo thuế là trái với quy định của pháp luật.
Các bị can đã không tham mưu để ngăn chặn sai phạm mà vẫn thực hiện theo sự chỉ đạo của Trần Đình Giao.
Trước đó, Công an tỉnh Nam Định đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Trần Đình Giao về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hiện công an tỉnh Nam Định đang phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra để đưa ra truy tố xét xử nghiêm minh.
Hành vi phạm tội của Trần Đình Giao và các đồng phạm.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Duy Đạo, chú tại xã Tân Bình, huyện Tân Biên về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 12, Nguyễn Duy Đạo mang dao đến nhà mẹ vợ tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên để tìm vợ cũ do cả hai đã ly hôn.
Tại đây, Đạo gọi vợ ra để nói chuyện nhưng không gặp được nên đối tượng nhặt đá ném vào cửa nhà làm vỡ kính.
Lúc này anh Trần Văn Hòa là anh trai vợ chạy ra cầm cây sẻng đánh nhiều cái vào người của Đạo.
Đối tượng bỏ chạy và ra lấy xe để lấy con dao đâm nhiều nhát vào người anh Hòa khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đặng Thanh Nhàn trú tại phường Trần Phú, thành phố Hà Giang.
Vừa bị công an tỉnh Hà Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Theo kết quả điều tra vào tháng 6 năm 2020, thông qua mạng xã hội, Nhàn đã thuê một đối tượng không rõ tên tuổi.
Làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên của người khác.
Và đăng ký biến động chuyển nhượng cho mình.
Nhàn đã giới thiệu và thỏa thuận mua bán tài sản nhà đất trên cho một người dân.
Sống tại thành phố Hà Giang với số tiền 1,1 tỷ đồng.
Đến tháng 8 năm 2021, nghi ngờ giấy tờ trên là giả, nạn nhân đã làm đơn tố giác Nhàn.
Kết quả giám định của cơ quan chức năng kết luận giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Do Đặng An Nhàn sử dụng để giao dịch mua bán là giả. Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào khoảng 3 giờ ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự cùng Phòng Cảnh sát Cơ động.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Bến Tre.
Vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá ăn tiền.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà của Võ Thành Nam ở khu phố 3 thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam.
Lực lượng chức năng bắt quả tăng Nam cùng 8 đối tượng khác đang đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá ăn tiền.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận đến đây để cá độ bóng đá trực tiếp với Nam và cá độ trên các trang mạng internet.
Riêng Nam còn thừa nhận ngoài việc cá cược trực tiếp, đối tượng còn nhận cá cược qua tin nhắn điện thoại.
Tại hiện trường, cơ quan công an tạm giữ 107 triệu đồng, 13 điện thoại di động, 6 xe mô tô cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tin an ninh trật tự, Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ hai đối tượng dùng xe máy tông vào lực lượng tuần tra.
Khiến hai công an viên bị thương.
Khi đang thực hiện công tác tuần tra an ninh trật tự trên địa bàn, công an huyện Lai Vung phát hiện hai thanh niên đi xe mô tô không biển số.
Nên ra tín hiệu dừng xe nhưng hai đối tượng không chấp hành và bỏ chạy.
Khi đến khu vực thị trấn Lai Vung, hai đối tượng đã tông vào xe đặc chủng của cảnh sát giao thông rồi tiếp tục bỏ chạy đến ấp Tân Long, xã Hòa Thành.
Thì đâm thẳng vào xe của lực lượng làm nhiệm vụ, khiến hai đồng chí công an viên bị thương.
Tại đây, tổ công tác đã bắt giữ được hai đối tượng gồm Đặng Văn Thành và Lê Thành Quang cùng trú tại thành phố Sa Điếc.
Qua làm việc, cả hai khai nhận đến địa bàn huyện Lai Vung tìm tài sản để trộm nhưng chưa trộm được thì bị phát hiện bắt giữ.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội là những nhiệm vụ trọng tâm.
Xuyên suốt của lực lượng công an nhân dân.
Với tinh thần đó, năm 2022 tiếp tục là năm thứ tư liên tiếp.
Lực lượng công an đã nỗ lực kéo giảm tội phạm.
Điển hình như tội phạm về trật tự xã hội được kéo giảm 6,69%.
Theo đó, các vụ việc phức tạp đều được xử lý hiệu quả ngay từ khi mới phát sinh, không để xảy ra tình trạng bị động bất ngờ.
Những diễn biến mới của tội phạm ma túy năm 2022 đó là các đường dây tội phạm tổ chức điều chế sản xuất ma túy.
Từ các loại tiền chất hóa chất, sau đó tẩm vào thảo mộc, đồ ăn thức uống và tinh dầu thuốc lá điện tử để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Diễn biến này đã được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ động nhận diện và có phương án đấu tranh hiệu quả trong thời gian vừa qua.
Trong năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã khám phá gần 20.000 vụ.
Bắt gần 30 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật về ma túy.
Tội phạm ma túy là một trong tội phạm điển hình, là tội phạm xuyên quốc gia và có tính quốc tế.
Cũng như đồng chí Bộ trưởng cũng đã phát biểu chỉ đạo, tội phạm ma túy là tội phạm của các loại tội phạm.
Đây có thể tôi nói là tội phạm gốc, tội phạm nguồn.
Và việc đấu tranh phòng chống ma túy là phải xác định là gian khổ lâu dài và kiên trì.
Có thể nói là đây cũng là cái lúc rất là thuận lợi, được sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo bộ.
Và các cấp lãnh đạo như Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Nổi lên trong năm 2022 còn có tội phạm cờ bạc với hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Hàng loạt các đường dây tội phạm cờ bạc có quy mô lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Đã bị lực lượng công an triệt phá trước trong những ngày diễn ra giải vô địch bóng đá thế giới.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, từ đầu mùa World Cup 2022.
Công an toàn quốc đã triệt phá hơn 60 vụ tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Bắt giữ hơn 150 đối tượng với số tiền giao dịch hàng chục nghìn tỷ đồng.
Kết quả này đã thể hiện sự chủ động và nỗ lực rất lớn của lực lượng cảnh sát hình sự.
Góp phần vào công cuộc kéo giảm tội phạm, tạo môi trường lành mạnh an toàn cho người dân.
Ngay từ ban đầu thì theo thực hiện ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Cục Hình sự cũng như là chức năng của phòng 4 thì cũng đã nghiên cứu triển khai thực hiện.
Từ công tác nghiệp vụ cơ bản cho đến công tác đấu tranh.
Đặc biệt là nâng cao trách nhiệm của những người đứng đầu và của cán bộ chiến sĩ phụ trách địa bàn.
Đến thời điểm hiện tại đã giảm hơn 12% so với năm 2021.
Chúng tôi đang tiếp tục thực hiện về các giải pháp để làm sao tiếp tục thực hiện đúng cái ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Từ đầu năm 2022 đến nay, tình hình thế giới trong nước đặt ra yêu cầu rất khó khăn nặng nề.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, đặc biệt là tội phạm về trật tự xã hội.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an đến công an các đơn vị địa phương.
Và đến từng cán bộ chiến sĩ luôn nhận thức được ý nghĩa của nhiệm vụ kéo giảm tội phạm.
Hồ Chí Minh phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Do Nguyễn Thanh Hiển, sinh năm 1990, ngụ quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Và chín đối tượng có liên quan thực hiện.
Theo tài liệu thu thập được, Nguyễn Thanh Hiển với vai trò là người trực tiếp nhận tài khoản.
Rồi chia thành 8 tài khoản ở cấp thấp hơn.
Giao lại cho Bùi Anh Kha, Nguyễn Minh Khôi và một số người khác.
Sau đó Kha và Khôi tiếp tục chia nhỏ tài khoản để giao lại cho các đối tượng khác.
Với mục đích tổ chức cho các con bạc cá độ bóng đá để thu lợi bất chính.
Các đối tượng trong đường dây có tên đăng nhập trang bóng, mật khẩu đăng nhập.
Và có thể truy cập vào nhiều đường link khác nhau dẫn đến nhà cái.
Quản lý hệ thống và trực tiếp cá cược.
Quá trình kiểm tra rà soát dữ liệu điện tử, lực lượng chức năng xác định đến nay.
Các đối tượng đã sử dụng khoảng 95 tài khoản ngân hàng qua 7 ngân hàng khác nhau.
Để thực hiện giao dịch cá độ bóng đá.
Hiện công an quận Gò Vấp, tp hcm đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Củng cố tài liệu chứng cứ, xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã triệt phá đường dây đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, bắt giữ bốn đối tượng cầm đầu.
Và nhiều đối tượng có liên quan.
Đây là nhóm đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, trang bị súng quân dụng.
Vũ khí nóng để đòi nợ con bạc.
World Cup 2022 đã bước vào những trận đấu cuối cùng.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh mạnh.
Đến các loại tội phạm nói chung và tội phạm liên quan cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Thời điểm càng về cận Tết Nguyên đán năm 2023, dự báo là tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng.
Với những thủ đoạn tinh vi khó phát hiện, Công an tỉnh Đồng Nai đang triển khai.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để quyết liệt đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn thành phố Long Khánh.
Mới đây nhất, qua công tác thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Long Khánh bắt quả tang 13 đối tượng.
Đang đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức lắc tài xỉu tại một căn nhà hoang.
Ở khu phố 2, phường Xuân Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng, một bộ dụng cụ dùng để đánh bạc cùng nhiều dụng cụ phục vụ.
Việc đánh bạc. Bước đầu cơ quan xác định sòng bạc trên do đối tượng Hoàng Minh Dũng.
Tên thường gọi là Coen, 44 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, hiện đang bỏ trốn, đứng ra tổ chức.
Để thu tiền sâu. Tổng số tiền mà các đối tượng dùng đánh bạc là gần 366 triệu đồng. Em ở nhà cỡ 2 giờ mấy, của em điện em lên chơi. Điện em hai cuốc lên chơi, lên cái kia nó đứt, em nhảy vô em lắc ba chén. Chén.